Tại Đà Nẵng, trong thời gian gần đây, tình trạng đua xe trái phép của các nhóm đối tượng thanh thiếu niên trên địa bàn có chiều hướng gia tăng, gây mất trật tự an toàn giao thông, ảnh hưởng đến tính mạng của người tham gia giao thông và cả lực lượng chức năng làm nhiệm vụ, gây bức xúc trong nhân dân. Phản ánh của nhóm phóng viên thời sự.
Đây là những hình ảnh do nhóm phóng viên ghi lại vào một buổi tối gần đây tại đường mùng 2 tháng 9, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng, khi các lực lượng chức năng đang làm nhiệm vụ.
Không đơn thuần là lạng lách, đánh võng mà đối tượng đua xe khi phát hiện có lực lượng chức năng là lập tức tăng ga, trực tiếp lao thẳng vào cán bộ chiến sĩ và dồ ga tẩu thoát, tiếp tục đe dọa sự an toàn của các phương tiện tham gia giao thông phía trước. Điều đáng nói là tình trạng này thường xuyên xảy ra.